Nhân kỷ niệm 93 năm Ngày Báo chí Cách mạng Việt Nam, sáng nay tại Hà Nội, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã gặp mặt các nhà báo lão thành và lãnh đạo các cơ quan thông tấn báo chí trong cả nước.
Ba năm qua, dưới sự lãnh đạo của Đảng, báo chí cách mạng Việt Nam luôn là lực lượng nòng cốt nhất, giữ vai trò quan trọng trên mặt trận tư tưởng, văn hóa, không ngừng trưởng thành vững mạnh về mọi mặt.
Đóng góp to lớn vào sự nghiệp cách mạng của Đảng, sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Mặt khác, trước tình hình quốc tế ngày càng có những diễn biến khó lường, trước những yêu cầu mới của nhiệm vụ chính trị của Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó, báo chí cũng đang bộc lộ những mặt bất cập yếu kém.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc biểu dương và chúc mừng sự nỗ lực và những thành tích của các cơ quan thông tấn báo chí và đội ngũ những người làm báo cách mạng Việt Nam đã đạt được trong thời gian qua.
Đồng thời, chia sẻ với những khó khăn của đội ngũ báo chí và mong muốn đội ngũ báo chí nỗ lực hơn nữa, thực hiện tốt nhiệm vụ chính trị, bảo đảm tuyên truyền đúng mục tiêu định hướng của Đảng, phản ánh kịp thời và luôn đồng hành cùng chính phủ nhằm đưa chính sách vào cuộc sống.
thủ tướng nguyễn xuân phúc biểu dương và chúc mừng sự nỗ lực và những thành tích của các cơ quan thông tấn báo chí và đội ngũ những người làm báo cách mạng việt nam đã đạt được trong thời gian qua
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tặng quà cho các nhà báo lão thành và đại diện các cơ quan báo chí.